Ngày hôm nay đã có hơn 7.600 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Về vaccine ngừa COVID-19, Mỹ sẽ viện trợ cho Việt Nam 1 triệu liều vaccine Pfizer-BioNTech.
Số vaccine này sẽ đến Việt Nam trong vòng 24 giờ tới.
Nâng tổng số vaccine mà Mỹ hỗ trợ cho Việt Nam lên 6 triệu liều.
Về số ca mắc mới, ngày hôm nay cả nước có thêm 12.096 ca.
Trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có 5.294 ca.
Còn tại Đắk Lắk ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea Leo với 28 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Theo Trung tâm Y tế thành phố, thì đơn vị đã thực hiện test nhanh sàng lọc ở thôn 7 xã Cư Ê Bua.
Qua đó phát hiện tại hẻm 427 đường Y Moan có các trường hợp dương tính chưa rõ nguồn lây.
Đến sáng nay, kết quả xét nghiệm PCR ghi nhận 14 trường hợp dương tính với COVID-19.
Như vậy, toàn xã Cư Ê Bua đã ghi nhận 31 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Còn tại huyện Ea Leo, qua truy vết một trường hợp ở xã Cư Né, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk mắc COVID-19.
Cơ quan chức năng phát hiện người này có dự một đám tang ở xã Ea Nam, huyện Ea Leo từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8.
Đến trưa nay có tổng cộng 14 trường hợp liên quan đến đám tang dương tính.
Đến nay, thành phố đã có gần 93.300 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Trong khi đó tại Hà Nội trong.
Tiếng tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay đã ghi nhận 50 ca mắc mới, trong đó có 35 ca tại cộng đồng.
Đáng chú ý có thêm 23 trường hợp ở ổ dịch Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy là cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư là 2.731.
Ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.389 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.342 ca.
Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay, kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, chỉ huy trưởng chống dịch COVID-19 thành phố nhấn mạnh.
Đây là điểm nóng COVID-19 nguy cơ nhất thủ đô hiện nay, cần phải khẩn trương hạ nhiệt ngay.
Sau khi đi kiểm tra việc thực hiện giãn cách trong khu phong tỏa tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân.
Tại buổi làm việc với quận Thanh Xuân, đại diện Sở Y tế cho biết đã có 10 trên 11 phường của quận Thanh Xuân ghi nhận ca bệnh COVID-19.
Riêng ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay.
Đã ghi nhận 42 ca dương tính với SARS cov hai.
Sở Y tế đề nghị quận Thanh Xuân tăng cường lực lượng, bố trí chốt trực ở các ngách trong các khu phong tỏa nói trên.
Thành lập ít nhất 15 tổ giám sát covid mười chín để thực hiện kiểm soát.
Kịp thời lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần để nhanh chóng phát hiện hết các f.
Theo lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, qua đánh giá sơ bộ.
Ở vùng lân cận nơi phát sinh ca bệnh trong ổ dịch ở Thanh Xuân Trung.
Có thể nguồn lây là từ người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Trên cơ sở đó, CDC Hà Nội đề xuất xét nghiệm toàn bộ tiểu thương ở chợ đêm ngã tư Sở để sàng lọc nguy cơ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh yêu cầu quận Thanh Xuân tuân thủ các phương châm.
Nguyên tắc thành phố đã đặt ra, nhất là cần tăng cường giám sát chặt khu phong tỏa.
Từ đó, đồng chí Chu Ngọc Anh yêu cầu thiết lập chốt ở đúng vùng trọng điểm.
Khóa cứng vùng lõi trong ổ dịch, kết hợp với phát huy vai trò tự quản của nhân dân.
Huy động đoàn thể tham gia, tính toán phương án an toàn cho người cao tuổi tham gia giám sát cộng đồng.
Chính quyền các cấp cũng lưu ý người trong các khu tập thể ở địa bàn quận Thanh Xuân.
Ai ở đâu ở đó để phục vụ công tác truy vết nhanh chóng.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Công an thị xã Giá Rai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm, sinh năm 1977.
Trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đóng trên địa bàn khóm 4 phường 1 thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích, nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Thơm đã dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác tại chốt đã nhanh chóng khống chế, đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.
Kính thưa quý vị, theo Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong ngày đầu áp dụng tăng cường các biện pháp giãn cách xã hội.
Cũng như là lượng phương tiện đã giảm 85% so với các ngày trước đó.
Tuy nhiên thì có nhiều người lưu thông vẫn dùng giấy đi đường cũ đã cấp trước đó.
Cũng như là lực lượng kiểm soát đã thông tin cho người dân về việc cập nhật theo mẫu mới sau đó.
Và giải quyết linh động cho người dân để tiếp tục lưu thông.
Trong sáng nay, các chốt kiểm soát trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành kiểm tra giấy đi đường của người dân theo mẫu mới.
Do phòng cảnh sát giao thông công an thành phố cấp.
Đối với những trường hợp được phép đi lại trong thời gian siết chặt giãn cách xã hội.
Theo ghi nhận, nhiều người chưa kịp đổi mẫu giấy đi đường mới.
Nhưng lực lượng công an đã tạo điều kiện để người dân đi lại thuận tiện.
Tuy nhiên, phải bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Đây là giấy cũ của ngày hôm qua.
Thì lực lượng chức năng trên đường thì vẫn tạo điều kiện cho tôi đi qua để tôi đi vào cơ quan để làm việc.

Không à. Ra ngoài đường hình như những người có công việc có được phép mới đi.
Còn không người ta hình như ở nhà hết rồi.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm.
Sau 2 ngày áp dụng siết chặt giãn cách xã hội theo tiêu chí.
Ai ở đâu ở yên đó, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã kiểm soát hơn 67.600 trường hợp ra đường.
Trong đó, công an đã lập biên bản 760 trường hợp vi phạm, tạm giữ 140 phương tiện.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã quy định.
Nhóm đối tượng được ra đường.
Toàn bộ nhóm này sẽ sử dụng giấy đi đường mẫu mới do phòng cảnh sát giao thông.
Hoặc công an quận quyện tp Thủ Đức, phường xã thị trấn in.
Và ký cấp giấy dựa trên đề xuất của các đầu mối sở ngành quận quyện.
Với mục tiêu tăng cường thêm hệ thống bệnh viện điều trị Covid-19 tuyến cuối.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế đã chỉ đạo tiếp tục thành lập bệnh viện điều trị Covid-19.
Lực lượng nòng cốt là các bác sĩ của Bệnh viện Trung ương Huế.
Và đây cũng là bệnh viện ICU thứ 7 được thành lập thần tốc.
Sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực Covid số 14 chính thức tiếp nhận bệnh nhân Covid 19.
Kể từ ngày hôm nay.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế.
Với sự vận hành của 300 bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế.
vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến nay, công tác lắp đặt máy móc vận hành đã hoàn tất.
Cho khoảng hơn 500 giường bệnh dự kiến trong ngày hôm nay.
Sẽ tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín vào điều trị.
Điều trị bệnh nhân Covid thì nó tương đối khác.
Với các trung tâm điều trị các bệnh lý khác.
Nếu như các cái khu điều trị của chúng ta mà độc lập.
Thì chúng ta có thể khởi công và cho chúng ta có thể đưa.
Từng bộ phận vào hoạt động đảm bảo về vấn đề kỹ thuật.
Tuy nhiên, trung tâm này là một trung tâm khép kín.
Và các đơn nguyên thì nó có liên kết với nhau.
Cho nên là đòi hỏi là cái sự chuẩn bị là phải hoàn thiện.
và đối với các bệnh nhân covid mười chín
Khi đi vào hoàn thiện thì trung tâm mới hoạt động.
Một cách có hiệu quả được.
Là bệnh viện ICU, một trong những điều quan trọng là hệ thống máy thở.
Hệ thống oxy hóa lỏng, khí nén, hệ thống thông khí và thoát khí.
Nhằm đảm bảo cung cấp đầy đủ hệ thống trên.
Bộ Y tế đã phối hợp với các bệnh viện trên cả nước.
Các mạnh thường quân tập trung số lượng trang thiết bị lớn về đây.
Đáp ứng an toàn cho bệnh nhân và các bác sĩ yên tâm điều trị.
Đối với cả các nguồn trang thiết bị của các trung tâm hồi sức.
Thì chúng tôi khuyến khích các bệnh viện tự chuẩn bị.
Và bên cạnh đó thì cái sự hỗ trợ của các nhà tài trợ, các doanh nghiệp.
Và từ nguồn ngân sách trung ương thì chúng ta tập trung lại.
Để có thể vừa mua sắm các trang thiết bị.
Ở đây có những trang thiết bị rất hiện đại.
Và kể cả hệ thống ECMO, kể cả các máy thở cao cấp nhất.
Và các vật tư y tế, thuốc men đảm bảo đầy đủ.
Để cung ứng cho công tác.
Phục vụ điều trị cho người bệnh.
Và đây là một cái nội dung mà chúng tôi cũng nghĩ là hết sức sáng tạo.
Trong cái đợt dịch Covid 19 này.
Chúng ta sử dụng các nguồn lực từ nguồn lực của các bệnh viện chủ lực.
Cho đến nguồn lực của tại chỗ và nguồn lực của trung ương.
Bên cạnh đó, các nguồn tài trợ cũng đã giúp cho chúng tôi rất là nhiều.
Trong công tác mua sắm các trang thiết bị.
Trong cái khu điều trị bệnh ICU bệnh viện Trung ương Huế.
Thì bọn mình đã chia các bác.
Nhờ sự chỉ đạo của ban giám đốc thì bọn mình đã chia ra các.
Khu điều trị riêng biệt.
Đầu tiên là khu đón nhận bệnh nhân cấp cứu và chữa trị ban đầu.
Thì ngay tại đó thì các bác sĩ bọn mình sẽ phân loại các bệnh nhân.
những trường hợp bệnh nhân nằm với nguy kịch thì ngay lập tức
Sẽ được đưa vào khu điều trị ICU.
Thì tại đây thì đã có sẵn tất cả các phương tiện đầy đủ nhất.
Từ cao cấp nhất như là hệ thống máy ECMO cho đến là hệ thống máy thở.
Để ngay lập tức để điều trị các bệnh nhân nguy kịch ngay lập tức.
Nhưng mà nếu như các bệnh nhân, thứ nhất là các bệnh nhân thoát khỏi.
Tình trạng bệnh nặng ban đầu hoặc là những bệnh nhân khi vào viện.
Với một cái tình trạng là bệnh mức độ nhẹ trung bình.
Thì bọn mình sẽ có cái khu vực là điều trị bệnh nhân mức độ trung bình.
Thì tại đó thì được dự kiến là nơi mà sẽ là tập trung rất là đông bệnh nhân.
Thì bọn mình đã phân bổ đầy đủ các bác sĩ ở đó.
Và khi các bệnh nhân mà đã ổn định và thoát khỏi khu này.
Thì bọn mình sẽ đưa ra khu các bệnh nhân có thể thoát ra được viện.
Dự kiến ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Và có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.